Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, ngay từ chiều ngày hôm qua do ảnh hưởng của bão số 6 thì mưa lớn đã xảy ra khắp các tỉnh từ Thừa Thiên Huế cho đến Kon Tum và Gia Lai.
Và dự báo là trong ngày hôm nay thì mưa sẽ vẫn tiếp tục xảy ra trên diện rộng ở các tỉnh miền Trung và Tây Nguyên.
Và đi cùng với mưa lớn sẽ là có gió mạnh.
Do ảnh hưởng của bão thì tại các tỉnh phía Bắc ngày hôm nay cũng có mưa rông bất chợt, có lúc mưa to đi kèm với sấm sét.
Mưa nên đường sẽ trơn trượt và tầm nhìn hạn chế.
Quý vị nên khởi hành sớm hơn so với thường lệ để không bị muộn giờ làm.